Chăm lo về văn hóa giáo dục cho thiếu nhi luôn được đặt ra như một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Nhưng một thực tế đáng buồn là không phải ở đâu sự chăm sóc đối với trẻ nhỏ cũng được đầu tư một cách đúng mức.
Từ nhiều năm nay, do không có đủ phòng học nên hàng trăm cháu nhỏ mầm non tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phải học nhờ tại các nhà văn hóa thôn và phòng của các trường tiểu học.
Thực trạng này diễn ra đến nay vẫn chưa được khắc phục, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là nhà văn hóa của thôn Xuân Sơn, xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Ngoài chức năng là nơi hội họp, sinh hoạt văn hóa của bà con địa phương.
Thì nơi đây còn được dùng làm phòng học cho các cháu trường mầm non xã Sơn Trạch.
Không có lớp học đúng nghĩa nên việc học các cháu tại nhà văn hóa không bảo đảm các điều kiện dạy học và ảnh hưởng đến sức khỏe của các cháu.
Thấy là các cháu là từ nhà vệ sinh cho tới mọi thứ là chưa được đầy đủ.
Trong công việc mà các cô dạy dỗ thì thấy các cháu thiếu.
Nhiều và như em là một phụ huynh của học sinh ở đây thì em mong muốn là nhà các ban ngành tổ chức.
Cũng như là các tổ chức tạo điều kiện cho nhà trường có thêm những phòng học mới.
Trường mầm non xã Sơn Trạch có 871 học sinh học tại 9 điểm trường, trong đó có 7 điểm trường phải mượn phòng học.
Ngoài các nhà văn hóa thôn, trường còn phải mượn thêm hai phòng học của trường tiểu học Sơn Trạch cho 67 cháu.
Từ 4 đến 5 tuổi làm nơi học.

trường mầm non xã sơn trạch có tám trăm bảy mươi một học sinh học tại chín điểm trường trong đó có bảy điểm trường phải mượn phòng học